Mới đây, Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Tại buổi làm việc về công tác chống dịch COVID-19 tại Bệnh viện Việt Đức vào sáng 1 tháng 10.
Đoàn công tác của Cục Quản lý Khám chữa bệnh do Phó Giáo sư Tiến sĩ Lương Ngọc Khuê.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh làm trưởng đoàn, cùng với đại diện Sở Y tế Hà Nội.
CDC Hà Nội, Ubnd quận Hoàn Kiếm, Trung tâm Y tế quận Hoàn Kiếm đã làm việc với Bệnh viện Việt Đức.
Về công tác phòng chống dịch covid mười chín ngay tại khu vực thiết lập bên ngoài bệnh viện ở phố Phủ Doãn.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội đến 18 h 30 ngày 30 tháng 9, trên địa bàn thành phố ghi nhận hai ca mắc mới.
Đều ở tại cộng đồng. Cả hai ca này đều thuộc quận Hoàn Kiếm và ở chùm sàng lọc ho sốt.
Trong đó có bệnh nhân PDT, nam, sinh năm 1972, quê quán tại Phù Lưu, Lộc Hà, Hà Tĩnh.
Bệnh nhân là người nhà và chăm sóc người bệnh điều trị tại khoa ung bướu của Bệnh viện Việt Đức từ ngày 19 tháng 9.
Báo cáo với đoàn công tác, giáo sư tiến sĩ Trần Bình Giang, giám đốc Bệnh viện Việt Đức cho biết.
Ngay từ chiều ngày 30 tháng 9, bệnh viện đã phối hợp với CDC quận Hoàn Kiếm và CDC thành phố Hà Nội.
Tạm thời phong tỏa tòa nhà D, lấy mẫu toàn bộ người nhà, bệnh nhân, nhân viên y tế trong tòa nhà khoảng 1.400 người.
Đêm qua, đội ngũ lấy mẫu xét nghiệm xuyên đêm và đến sáng nay vẫn tiếp tục lấy mẫu.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Bệnh viện Việt Đức cũng cho biết, đến thời điểm này.
Số mẫu bệnh phẩm dương tính, nghi ngờ nhiễm sars cov hai đều tập trung tại tầng 7 và 8 của bệnh viện.
Trung tâm ung bướu và khoa tiêu hóa.
Đối với các mẫu bệnh phẩm nghi ngờ, hiện đang chạy lại mẫu đơn để khẳng định.
Giáo sư tiến sĩ Trần Bình Giang đề nghị Sở Y tế Hà Nội hỗ trợ thực hiện nhanh công tác xét nghiệm.
Và định kỳ xét nghiệm lại sau 3 ngày, 7 ngày.
Lãnh đạo Bệnh viện Việt Đức cũng đề nghị thành phố Hà Nội hỗ trợ việc giãn cách người nhà bệnh nhân.
Ra khỏi khuôn viên bệnh viện để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Đối với người bệnh, bệnh viện đã lên kế hoạch chăm sóc toàn diện.
Đồng thời lãnh đạo bệnh viện cũng đề xuất, sau khi có kết quả xét nghiệm toàn bệnh viện.
Cần căn cứ vào đó để có phương án phòng chống dịch tiếp theo.
Nếu phong tỏa thì chỉ nên tiến hành ở những khu vực có nguy cơ cao, rất cao.
Còn vùng an toàn vẫn nên đón tiếp bệnh nhân, đặc biệt là bệnh nhân cấp cứu, thận nhân tạo.
Lắng nghe ý kiến các bên liên quan, Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê cho rằng.
Với quan điểm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trước mắt, bệnh viện phối hợp với CDC Hà Nội phải xét nghiệm thật nhanh.
Để xác định vùng nào là vùng xanh, vùng đỏ, vùng cam, vùng vàng.
Tại bệnh viện để có phương án chống dịch phù hợp, đảm bảo vừa an toàn vừa hiệu quả.
Cũng tại buổi làm việc, Cục trưởng Lương Ngọc Khuê nhất trí.
Việc bệnh viện phối hợp với CDC Hà Nội ra thông báo tìm người.
đã đến bệnh viện từ ngày 15 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9.
Đoàn công tác cũng đồng ý với đề xuất của Bệnh viện Việt Đức điều chuyển một phần.
Thuốc Remdesivir được cấp cho bệnh viện từ Trung tâm Hồi sức Bệnh viện Việt Đức.
Tại tp hcm với Bệnh viện Việt Đức để điều trị trường hợp F liên quan đến bệnh viện.
Về đề xuất giãn cách người nhà bệnh nhân của bệnh viện.
Cả Cục trưởng Lương Ngọc Khuê và Giám đốc Sở Y tế tp Hà Nội Trần Thị Nhị Hà đều đồng ý.
Chỗ ăn, nghỉ bên ngoài cho lực lượng y tế, các bên thống nhất. Bệnh viện Việt Đức báo cáo Bộ Y tế bằng văn bản.
Để Hà Nội có hướng bố trí khách sạn phù hợp nhằm đảm bảo sức khỏe cán bộ y tế của bệnh viện.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng. Còn bây giờ.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.